Ngày 1 tháng 9, tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Thông tin về chương trình tuyên dương thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học.
Học viện trên địa bàn Hà Nội năm 2020.
Lãnh đạo Sở Nội vụ Hà Nội cho biết, 18 năm qua, Hà Nội vinh danh gần 1.900 thủ khoa xuất sắc.
Nhưng chỉ có 186 thủ khoa làm việc tại các cơ quan của Hà Nội.
Trả lời câu hỏi của phóng viên, vì sao trong 18 năm qua, dù Hà Nội đã trải thảm đỏ.
Nhưng chỉ có khoảng 10% thủ khoa về đầu quân cho các cơ quan của Hà Nội.
Lãnh đạo Sở Nội vụ và Thành đoàn Hà Nội cho biết, vì mức lương trả cho các thủ khoa cũng trả theo ngạch.
Bậc trung trong hệ thống cơ quan nhà nước, do vậy chưa hấp dẫn được các thủ khoa.
Hai đơn vị này cũng cho biết hiện đang tham mưu cho thành phố trả mức lương cao hơn.
Nhưng không thông tin cụ thể cao hơn bao nhiêu.
Năm nay, lễ tuyên dương thủ khoa tốt nghiệp xuất sắc tại Hà Nội sẽ diễn ra vào ngày
Tháng 9 tại hội trường Khăn Quàng Đỏ, Cung Thiếu nhi Hà Nội.